Thưa quý vị, với số lượng hàng ngàn ca F0 cách ly tại nhà cần bình oxy hỗ trợ.
Đang đặt ra bài toán cung ứng cho trung tâm y tế địa phương cũng như là cho các đội tình nguyện.
Trước thực tế một số lượng lớn bình oxy vì nhiều lý do thất thoát.
Lực lượng tình nguyện đang kêu gọi các gia đình chủ động gửi trả mặt hàng này.
San sẻ để nhiều hoàn cảnh khác có khí thở.
Gần một tháng qua, chuyến xe oxy không đồng của nghệ sĩ Việt Hương cùng cộng sự.
Để hỗ trợ kịp thời hàng nghìn trường hợp F cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, thống kê vào cuối tuần qua, 600 trên 1.000 bình chưa thể thu hồi.
Vì lý do khách quan lẫn chủ quan. Có nhiều trường hợp, một là họ đem họ bán luôn, hai là họ bị F0 nặng, họ để cái bình trong nhà họ, khóa cửa, họ đi luôn, đi cách ly luôn, rồi cái bình cách ly trong nhà luôn, sau lấy cái bình ra. Trường hợp thứ ba, lúc mà cái xe tới ò e ò e, gia đình gung, gia đình lo, gia đình hồi hộp gung, gung quá chạy, chạy rồi xong.
Cái bình đó chắc của y tế, tại thấy xe òe tới, xe đỏ tới, tưởng xe y tế đâu biết xe chị.
Tới đem cái bình này vác trả lại y tế.
Tụi chị xin nhắc lại là tụi chị không có lấy tiền cọc.
Tại vì nếu lấy tiền cọc cái bình này 1,3 triệu.
Lỡ có người nào không có chữ ba làm sao người ta thở.
Cho nên chị phi luôn, không có lấy đồng cắt nào, đưa cái bình y trơn.
Tới thở rồi trả cho chị là được.
Atmoc, mô hình tiên phong hỗ trợ khí thở cho bệnh nhân F cách ly tại nhà.
Cũng từng gặp tình huống tương tự.
Một mặt tình nguyện viên của quận đoàn, đoàn phường còn mỏng.
Nên không thể vừa phục vụ gia đình người bệnh vừa truy thu bình.
Mặt khác, các gia đình F cũng chưa đủ kênh thông tin để xử trí với vật dụng y tế này.
Các nhà máy sang chiết oxy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đủ công suất cung ứng cho số lượng f tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tuy nhiên, số lượng bình hiện tại đang còn phải phục vụ cho những bệnh viện dã chiến.
Trung tâm hồi sức công suất lớn.
Do đó hiện tại đang cần sự san sẻ của gia đình bệnh nhân trong bài toán khí thở.

Còn không có lòng hay lỡ bán rồi thì thôi bây giờ mình đi kiếm cách khác. Bên cạnh các nhà máy sản xuất oxy tại quận huyện vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
đã có theo một số trung tâm
Trung tâm lưu động để sẵn sàng hỗ trợ kịp thời nhu cầu oxy y tế của các bệnh viện trên địa bàn.
Trung tâm y tế phục vụ bệnh nhân Covid-19 cùng mạng lưới tình nguyện viên tiếp tục được mở rộng.
Để nhanh chóng nhất đưa khí thở đến với f.
Gia đình có người bệnh cần cập nhật những hotline gần nhất để được hỗ trợ tại nhà.
Tránh di chuyển gia tăng nguy cơ lây nhiễm cộng đồng.